Trước tình trạng người tham gia giao thông, đặc biệt là thanh thiếu niên, không chấp hành quy định đội mũ bảo hiểm khi điều khiển phương tiện mô tô, xe máy, xe đạp điện còn diễn ra rất phổ biến, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông cao. Ban An toàn giao thông Hà Nội đã yêu cầu tăng cường tuần tra, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông liên quan đến hành vi này.
Cụ thể, Công an thành phố chỉ đạo các lực lượng chức năng, công an các quận huyện thị xã mở các đợt cao điểm kiểm tra, xử lý vi phạm về trật tự, an toàn giao thông, đặc biệt là vi phạm quy định đội mũ bảo hiểm khi điều khiển mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện, thông qua công tác tuần tra, kiểm soát và xử lý vi phạm, kết hợp đẩy mạnh công tác tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức người tham gia giao thông.
Cùng đó, Sở Giao thông Vận tải, Sở Giáo dục và Đào tạo, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, thị xã và các tổ chức đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông, tập trung tuyên truyền, vận động người dân đội mũ bảo hiểm đúng quy định khi ngồi trên mô tô, xe máy, xe đạp điện tham gia giao thông.